Tiếp tục chương trình kỳ họp thứ 6.
Vào sáng ngày hôm nay, các đại biểu Quốc hội đã thảo luận ở hội trường về dự thảo luật bảo hiểm xã hội sửa đổi.
Qua thảo luận, các đại biểu Quốc hội đã nêu lên nhiều vấn đề được cử tri quan tâm.
Với mong muốn sửa đổi luật nhằm đảm bảo quyền lợi cho người lao động.
Quan tâm tới quy định chế độ trợ cấp hưu trí xã hội.
Đại biểu Phạm Thị Kiều, đoàn Đắk Nông cho rằng.
Cách tính mức lương hưu dựa trên thời gian đóng góp và mức tiền lương.
Thu nhập làm căn cứ đóng bảo hiểm xã hội.
Nên việc giảm điều kiện về thời gian đóng bảo hiểm xã hội.
Sẽ làm xuất hiện thêm nhiều trường hợp người lao động nghỉ hưu với mức lương rất thấp.
Lao động nam chỉ hưởng mức 33,75%, tương đương hơn 2 triệu đồng.
Đồng thời dự thảo luật đã bỏ quy định về mức lương hưu tối thiểu.
Đây là điều mà nhiều người lao động đang băn khoăn.
Vì có thể dẫn đến xu hướng nghèo hóa của một bộ phận người dân trong tương lai.
Đề nghị cần xem xét thiết kế cách tính lương hưu.
Có tính chia sẻ để hỗ trợ cho những người có tiền lương hưu quá thấp.
Về độ tuổi bắt đầu tham gia đóng bảo hiểm của mỗi người khác nhau.
Cho nên cần quy định thời gian đóng bảo hiểm bao nhiêu.
Để được hưởng tương ứng với tỷ lệ hưởng lương hưu 75% là phù hợp.
Qua thảo luận, các đại biểu cho rằng rút bảo hiểm xã hội một lần.
Là một thực trạng vô cùng dai dứt hiện nay.
Gây tác động tiêu cực đến đảm bảo an sinh xã hội lâu dài của người dân.

Luật cần có những quy định cụ thể liên quan đến vấn đề này.
Đây là một vấn đề lớn có tác động sâu sắc đến người dân.
Đặc biệt là những trường hợp cần rút bảo hiểm xã hội một lần.
Đều là những trường hợp có khó khăn về kinh tế.
Vì vậy, những cái quy định mới chúng ta đưa ra sẽ rất dễ vấp phải.
Nhiều ý kiến trái chiều trong dư luận xã hội.
Nếu chúng ta không có những quy định triệt để.
Thì khó có thể xóa dần tình trạng rút bảo hiểm một lần.
Nhưng đặt trong bối cảnh đời sống nhân dân còn nhiều khó khăn.
Thì dường như việc loại bỏ hoàn toàn quy định.
Về rút bảo hiểm một lần từ khi luật mới có hiệu lực.
Dự kiến là tháng 1, từ mùng 1 tháng 7 năm 2025 là chưa thực sự phù hợp.
Ở phương án 2 thì chúng ta cho phép người lao động.
Được giải quyết một phần nhưng không quá 50% tổng số thời gian đóng.
Vấn đề sẽ đặt ra một câu hỏi là.
Tại sao lại là 50% mà không phải là một tỷ lệ khác?
Tôi thấy rằng cần tôn trọng ghi nhận quyền của người đóng bảo hiểm xã hội.
Khi họ không còn điều kiện tham gia đóng bảo hiểm.
Tham gia bảo hiểm xã hội nữa.
Tôi nghĩ là nên quy định theo hướng là người lao động được lựa chọn.
Hưởng bảo hiểm xã hội một lần.
Thì người lao động chỉ được rút cái phần mình đóng thôi.
Thế còn cái phần mà người sử dụng lao động đóng á.
Thì được nhà nước bảo lưu để họ tiếp tục đóng hoặc là họ hưởng.
Khi là hết tuổi lao động.
Các đại biểu cũng cho rằng cần phải phân tích, đánh giá kỹ lưỡng.
Để xác định nguyên nhân cơ bản của tình trạng rút bảo hiểm xã hội một lần.
nhằm có giải pháp căn cơ và phân tích đánh giá kỹ lưỡng
Và có chính sách đồng bộ về bảo hiểm xã hội.
Cũng tại phiên thảo luận, vấn đề liên quan đến việc ra soát, bổ sung các giải pháp.
Ngăn chặn tình trạng chậm, trốn đóng bảo hiểm xã hội.
Cơ sở quy định mở rộng các đối tượng tham gia bảo hiểm xã hội bắt buộc.
Xem xét giảm tuổi nghỉ hưu đối với những người lao động đặc thù.
Đã được nhiều đại biểu quan tâm thảo luận.
Trong phiên làm việc buổi chiều, Quốc hội thảo luận ở hội trường.
Về một số nội dung còn có ý kiến khác nhau của dự thảo luật các tổ chức tín dụng sửa đổi.
Sáng qua tại Công an tỉnh Lai Châu, cụm thi đua số 2 Bộ Công an gồm các tỉnh.
Lai Châu, Lạng Sơn, Hà Giang, Điện Biên, Cao Bằng, Sơn La, Lào Cai.
Đã tổ chức hội nghị tổng kết phong trào thi đua vì an ninh Tổ quốc năm.
2023. Năm 2023.
Tình hình tội phạm về trật tự xã hội tại các tỉnh trong cụm thi đua số 2.
Cơ bản giảm so với năm 2022.
Công tác điều tra xử lý tội phạm đạt kết quả cao.
Tỷ lệ điều tra khám phá tội phạm về trật tự xã hội đều đạt trên 90%.
Án rất nghiêm trọng, đặc biệt nghiêm trọng đạt gần 100%.
Các đơn vị đã phá thành công nhiều chuyên án ma túy lớn.
Phát hiện bắt giữ 4.213 vụ, 5.435 đối tượng phạm tội về ma túy.
Với những thành tích trong công tác, cụm thi đua số 2 Bộ Công an.
Đã có 2.867 lượt tập thể, 9.341 lượt cá nhân được các cấp khen thưởng.
Tại hội nghị đã thảo luận các mặt hạn chế, đề xuất những giải pháp khắc phục khó khăn, hạn chế.
Và chia sẻ những cách làm hay, sáng tạo trong quá trình thực hiện phong trào.
Vì an ninh Tổ quốc tại các địa phương.
Cụm thi đua số 2 thống nhất suy tôn và đề nghị tặng các danh hiệu thi đua.
Chính phủ tặng cờ thi đua xuất sắc cho Công an tỉnh Lai Châu.
Bộ Công an tặng cờ thi đua cho công an các tỉnh Cao Bằng, Lạng Sơn, Hà Giang.
Bộ Công an tặng bằng khen cho công an ba tỉnh Điện Biên, Lào Cai, Sơn La.
Có thành tích xuất sắc trong phong trào thi đua vì an ninh Tổ quốc.
Thưa quý vị, xây dựng công an phường điển hình kiểu mẫu về an ninh trật tự và văn minh đô thị.
Là một chủ trương lớn của Bộ Công an mang tầm chiến lược hướng tới mục tiêu.
Là nâng cao chất lượng toàn diện các mặt công tác của công an phường.
Thực sự tạo môi trường văn minh an toàn cho nhân dân.
Qua đó cũng góp phần thực hiện thắng lợi nghị quyết 12 của Bộ Chính trị.
Về đẩy mạnh xây dựng lực lượng công an thật sự trong sạch, vững mạnh, chính quy, tinh nhuệ, hiện đại.
Mời quý vị cùng đến với việc triển khai xây dựng mô hình này của Công an thành phố Hà Nội.
Qua phần trình bày của biên tập viên Thu Hương.
Thưa quý vị, dù Bộ Công an chỉ giao xây dựng 13 công an phường điển hình kiểu mẫu.
Về an ninh trật tự và văn minh đô thị trong năm hai nghìn.
Nhưng Công an thành phố Hà Nội đã chủ động báo cáo và đăng ký xây dựng 15 công an phường.
Ngoài ra, công an thành phố cũng tự giao chỉ tiêu nội bộ.
Đăng ký với Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội thêm 11 công an phường điển hình kiểu mẫu cấp thành phố.
Vượt chỉ tiêu so với chỉ tiêu Bộ Công an giao.
Sau gần một năm triển khai thực hiện mô hình.
Đã mang lại những chuyển biến rõ nét trong công tác bảo đảm an ninh trật tự và văn minh đô thị.
Năm 2023, Phú La không xảy ra các vụ án cháy nổ nghiêm trọng.
Địa bàn không có tụ điểm phức tạp về hình sự, ma túy.
Tin báo được giải quyết kịp thời, đúng trình tự và quy định pháp luật.
Tỷ lệ khám phá phạm pháp hình sự đạt hơn 90%.
Và số vụ phạm tội về trật tự xã hội giảm 8% so với năm hai nghìn mười tám.
Đó là kết quả sau gần một năm, phường Phú La, quận Hà Đông.
Được chọn thí điểm xây dựng công an phường điển hình, kiểu mẫu về an ninh trật tự và văn minh đô thị.
Ban chỉ huy cũng đã tổ chức triển khai.
Và đã tham mưu với Đảng ủy, Ủy ban nhân phường.
Xây dựng các nghị quyết và các kế hoạch, chương trình công tác.
Để thực hiện cái chỉ đạo các ban ngành đoàn thể, tổ dân phố.
Và nhân dân trên địa bàn toàn phường để thực hiện các cái công việc.
Liên quan đến cái đơn vị kiểu mẫu về an ninh trật tự.
Hàng loạt các mô hình như toàn dân tham gia phong trào tự phòng, tự quản về an ninh trật tự.
Và chuyên đề tăng cường công tác quản lý về an ninh trật tự.
Ở khu vực nhà cho thuê, vận động toàn dân tham gia giữ gìn an ninh trật tự.
Tại các tòa trung cư cao tầng, camera an ninh đã ra đời.
Từ đó, huy động sự vào cuộc mạnh mẽ của quần chúng nhân dân trong đảm bảo an ninh trật tự.
Tôi cảm nhận thế này là có một bước chuyển biến rõ rệt.
Nhất là về trật tự đô thị.
An ninh trật tự nhất là về đường phố này.
Chứ không có chuyện lấn chiếm lòng đường.

Cảnh quan môi trường được thay đổi.
Công an phường chọn làm điểm cái khâu mà camera an ninh.
Thì rất là hiệu quả.
Tổ dân phố tôi là được lắp được 17 mắt.
Cho nên mỗi lần mà có cái sự việc gì ở trên tổ dân phố.
Đều trích xuất camera để nắm bắt lại cái tình hình.
Phường Ô Chợ Dừa.
Nằm ở trung tâm thủ đô.
Có tốc độ đô thị hóa nhanh.
Kinh tế đang trên đà phát triển.
Do đó, đây cũng là địa bàn tiềm ẩn.
Nhiều phức tạp về an ninh trật tự.
Ngay sau khi nhận được kế hoạch.
Công an phường đã chủ động xây dựng các chuyên đề.
Mô hình dân vận khéo.
Và các biện pháp đảm bảo an ninh trật tự địa bàn.
Tuyến phố này là có 160 hộ kinh doanh.
Nó kinh doanh đa dạng.
Nhưng chủ yếu vẫn là thời trang và ăn uống.
Nó cũng có cái độ phức tạp riêng như vậy.
Chúng tôi cũng đã điều tra.
Cơ bản cái giờ hoạt động.
Mức độ phức tạp thế nào.
Để tuyên truyền tới từng hộ cụ thể.
Từ tinh thần vào cuộc quyết liệt đó.
Cùng sự đồng tình.
Ủng hộ của nhân dân.
Việc xây dựng mô hình công an phường điển hình kiểu mẫu.
Không chỉ góp phần mang lại diện mạo.
Đô thị văn minh, xanh, sạch.
Đẹp, an ninh, an toàn.
Mà còn mang lại hình ảnh đẹp.
Về lực lượng công an trong lòng nhân dân.
Người dân chúng tôi cũng tự giác chấp hành.
Chúng tôi xác định.
Đây là một cái bộ mặt của thành phố.
Bộ mặt của phường Ô Chợ Dừa.
Người dân chúng tôi cũng.
Liên tục được đổi mới nâng lên.
Công an giúp đỡ chúng tôi trong rất nhiều việc.
Ví dụ năm ngoái thì.
Chúng tôi làm cái.
Căn cước công dân gắn chip.
Định danh cá nhân.
Chúng tôi chả biết làm thế nào được. Làm.
Máy điện thoại cũng được.
Nhưng mà các chú công an phường rồi cảnh sát khu vực.
Trực tiếp đến hướng dẫn.
Bắt chúng tôi cùng làm.
Thực tập nhiều lần.
Bây giờ thành quen.
Có được kết quả này là nhờ Hà Nội đã thống nhất nhận thức.
Chủ trương và quyết liệt triển khai.
Với sự vào cuộc của chính quyền địa phương.
Sự nỗ lực của công an các phường được lựa chọn thí điểm.
Vì trong giai đoạn thí điểm.
Thực tiễn xây dựng công an phường điển hình kiểu mẫu.
Về an ninh trật tự và văn minh đô thị tại Hà Nội.
Cũng cho thấy còn một số khó khăn vướng mắc.
Nhưng với việc vừa làm vừa khắc phục.
Kiến nghị tháo gỡ khó khăn.
Công an các phường đã từng bước đạt được.
Tiêu chí điển hình kiểu mẫu.
Trở lại với phường Phú La.
Quận Hà Đông.
Hiện nay, công an phường đã đạt 19 trên 20.
Hai tiêu chí cơ bản tiệm cận.
Với tiêu chí đề ra.
Còn 3 tiêu chí chưa hoàn thành liên quan đến đánh giá.
Vào cuối năm là tiêu chí về xây dựng Đảng.
Chính quyền và xây dựng lực lượng công an.
Và tiêu chí trang cấp các phương tiện.
Phục vụ công tác.
Mô hình xây dựng công an phường.
Điển hình kiểu mẫu.
Về an ninh trật tự và văn minh đô thị.
Là chủ trương lớn của Bộ Công an.
trong năm hai nghìn hai mươi ba
Thì Đảng ủy ban phường đã tập trung.
Lãnh đạo chỉ đạo thực hiện các nhiệm vụ.
Theo tiêu chí của Bộ Công an.
Hai tiêu chí thì chúng tôi cũng.
Đề nghị tất cả các ban ngành bộ phận.
Và nhân dân đồng hành.
Thực hiện để xây dựng cái mô hình.
Kiểu mẫu về an ninh trật tự.
Và văn minh đô thị đạt hiệu quả.
Tự đặt ra chỉ tiêu cao hơn.
Chỉ tiêu Bộ Công an giao.
Đến nay, 22 trên 26 phường.
Được lựa chọn ở thành phố Hà Nội.
Đã tiệm cận các tiêu chí trở thành.
Công an phường điển hình kiểu mẫu.
Về an ninh trật tự và văn minh đô thị.
Trong đó có 3 công an phường.
Đạt 19 trên 22 tiêu chí.
Công an phường đạt.
18 trên 22 tiêu chí.
Công an phường đạt.
Từ 15 đến 16 trên 22 tiêu chí.
Cái khó khăn mà lớn nhất mà chúng tôi.
Gặp phải thì có lẽ là.
Liên quan đến.
Đất để xây dựng.
Trụ sở công an phường.
Theo quy định thì trụ sở công an phường điển hình kiểu mẫu.
Phải đạt từ.
Mét vuông đất trở lên.
Thì đối với một quận trung tâm.
Mà đất chật người đông như quận Đống Đa.
Thì để mà trụ sở công an.
Các phường đạt cái tiêu chí.
Mét vuông thì phải nói là rất là khó khăn.
Mà đòi hỏi phải có một cái.
Một cái tính toán, một cái khảo sát.
Cái rà soát bài bản từ đầu.
Để chúng ta tính toán cái lộ trình.
Thì mới đạt được cái tiêu chí này.
Hiện Ủy ban nhân dân.
Các quận, thị xã của Hà Nội.
Đều đã có chủ trương đầu tư.
Kinh phí cải tạo, sửa chữa trụ sở công an phường.
Đã trang bị thiết bị nghiệp vụ.
Phương tiện, thiết bị nghiệp vụ cơ bản.
Tổ chức biên chế.
Đã cơ bản đáp ứng yêu cầu.
Cho thấy sự quan tâm, phối hợp lãnh đạo.
Của Thường vụ Thành ủy, Ủy ban nhân dân.
Hội đồng nhân dân thành phố.
Các ban ngành đoàn thể, các quận, thị xã.
Hỗ trợ thiết thực của chính quyền.
Các cơ quan ban ngành đoàn thể thành phố.
Đối với việc xây dựng công an phường điển hình.
Kiểu mẫu về an ninh trật tự.
Và văn minh đô thị trên địa bàn thành phố. Tiếp tục là đầu tư các cái trụ sở, cải tạo sửa chữa trụ sở một số công an các phường, và hai là cũng đầu tư về các hệ thống trang thiết bị, nhất là hệ thống camera an ninh cũng như là hệ thống máy móc, và tập trung thực hiện các chế độ chính sách cho các cán bộ cơ sở, các lực lượng tại chỗ tham gia trực tiếp tại địa phương như lực lượng bảo vệ dân phố, dân phòng, lực
Tự quản. Từ thực tiễn tại các đơn vị.
Sẽ là cơ sở để đánh giá.
Rút ra những nội dung chưa phù hợp.
Sớm hoàn thiện quy chuẩn về công an phường điển hình.
Kiểu mẫu áp dụng tại công an các phường.
Trên địa bàn toàn quốc.
Góp phần xây dựng lực lượng công an chính quy.
Tinh nhuệ, hiện đại.
theo tinh thần nghị quyết mười hai của bộ chính trị